Thưa quý vị, liên quan đến đường dây xuyên quốc gia chuyên cho vay lãi nặng qua ứng dụng di động, đòi nợ bằng ảnh nóng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng.
Trong đó quyết định tạm giam 23 đối tượng, 3 đối tượng được cho tại ngoại cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện tình trạng cho vay lãi qua app, đòi nợ dưới nhiều hình thức.
Như đe dọa khủng bố tinh thần con nợ và người thân bạn bè trong danh bạ của con nợ khiến dư luận rất bức xúc.
Người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân và thế chấp bằng danh bạ điện thoại.
Là có thể vay số tiền từ 2 triệu đồng cho đến 30 triệu đồng mà không cần gặp mặt hay là ký kết bất cứ một loại giấy vay nợ nào.
Qua phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã huy động trên 500 cán bộ chiến sĩ.
Xóa sổ toàn bộ 7 cơ sở của đường dây này thuộc địa bàn Hà Nội, Thái Nguyên và Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an cũng đã đưa gần 300 đối tượng liên quan về trụ sở, phân loại, điều tra, xác minh làm rõ.
Toàn bộ số đối tượng được các đối tượng từ nước ngoài ủy quyền, giao việc và trả lương hàng tháng tại Việt Nam đều bị bắt giữ.
Nhiều đối tượng người nước ngoài cầm đầu đường dây này cũng đã bị bắt giữ.

Đang tiến hành điều tra truy xét nhóm côn đồ mang theo hung khí xông vào quán nhậu chém trọng thương một người rồi lấy trộm luôn cả điện thoại.
Thông tin ban đầu vào tối ngày 1 tháng 6, nam thanh niên 17 tuổi, trú tại quận Gò Vấp, nhậu với bạn trên đường Lê Đức Thọ, phường 13 quận Gò Vấp.
Thì bị một nhóm thanh niên khác chạy trên nhiều xe máy cầm theo hung khí lao vào quán tấn công nam thanh niên.
Vụ việc đã khiến những người có mặt hoảng loạn, còn nạn nhân được đưa vào cấp cứu với tình trạng đa chấn thương và bị chém vào hai tay. Vụ việc đang được làm rõ.
Ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cơ quan trung ương của các đoàn thể, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Ủy ban An toàn giao thông quốc gia về việc chấp hành quy định về phòng chống tác hại của rượu bia.
Công điện nêu rõ, thời gian qua vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông có hậu quả nghiêm trọng mà nguyên nhân là do người vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong đó có một số cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc trong cơ quan nhà nước vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông.
Điển hình là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 6 năm 2022 tại tỉnh Bắc Giang làm 3 người chết.
Để thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông năm 2022.
Từ 5 đến 10% so với năm 2021, kể cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Ngăn ngừa các vụ tai nạn giao thông liên quan đến người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể chính trị xã hội.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương và các đơn vị có liên quan.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong cơ quan, đơn vị, sĩ quan, hạ sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp, chiến sĩ, người làm việc trong lực lượng vũ trang nhân dân, học sinh, sinh viên.
Thực hiện nghiêm các quy định về cấm uống rượu bia.
Gương mẫu thực hiện nghiêm quy định đã uống rượu bia không lái xe.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với các cá nhân tập thể vi phạm.
Đồng thời, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường thực hiện tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu và hơi thở có nồng độ cồn hoặc có chất ma túy.
Mâu thuẫn trong lúc uống cà phê, ẩu đả khiến một người bị chém tử vong tại chỗ, hai người thương tích nặng.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Dương Hải Âu để điều tra về tội giết người.
Cùng bị bắt giam có ba bị can khác bao gồm Cao Văn Trường, Nguyễn Ngọc Hoàng và Đỗ Dư Thọ.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Tối ngày 29 tháng 5, Hậu và Trưởng xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống cà phê, Hậu đã rủ thêm người tìm đánh Trưởng.
Trong lúc xô xát, Âu cầm dao chém liên tiếp vào nhóm của Hậu khiến Hậu tử vong tại chỗ.
Hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Âu đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình vừa khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 11 năm ngoái, công ty hợp danh đấu giá tài sản Tuấn Linh ở phường Tân Thành.
Thành phố Ninh Bình tổ chức đấu giá tài sản là quyền sử dụng 74 lô đất.
Trước và trong quá trình tham gia đấu giá 26 lô đất, các đối tượng trên đã tổ chức kêu gọi lôi kéo khoảng 20 người.
Có hồ sơ tham gia đấu giá tại hai khu này để thông đồng dìm giá nhằm tạo điều kiện cho người trong nhóm chúng đấu giá.
Với mức giá thấp hơn thực tế, gây thiệt hại cho nhà nước gần 20 tỷ đồng.
Lợi dụng nhu cầu của một số người dân muốn theo dõi vị trí, đọc trộm tin nhắn trên các thiết bị cá nhân của người khác.
Phùng Việt Hùng trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội đã tạo ra các website giao bán phần mềm theo dõi.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người mua. Đối tượng vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Khi các khách hàng đồng ý mua, Hùng yêu cầu phải chuyển tiền trước rồi mới cấp tài khoản.
Tuy nhiên, trên thực tế, website và phần mềm Hùng giao bán không thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác.
Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt từ 2 cho đến 10 triệu đồng.
Ban chuyên án xác định số tiền giao dịch liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng từ năm 2021 đến nay là hơn 2 tỷ đồng.
Công an tp Huế vừa làm rõ nhiều đối tượng liên quan đến việc xin tiền người đến thăm mộ tại nghĩa trang tp Huế.
Khi phát hiện có người đến thăm mộ thì các đối tượng này đã chủ động đến quét dọn, chặt phát cây xung quanh mộ, sau đó xin tiền.
Bước đầu lực lượng công an giả soát xác định có 14 đối tượng thuộc nhiều nhóm khác nhau.
Công an phường An Tây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế đã làm việc với các đối tượng.
Cho cam đoan cam kết yêu cầu chấm dứt việc xin tiền tại nghĩa trang.
Đồng thời lực lượng công an sẽ tăng cường tổ chức tuần tra nhằm phát hiện và có biện pháp xử lý đối với số đối tượng này.
Thưa quý vị, trong văn bản gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã kiến nghị miễn kiểm tra an toàn kỹ thuật lần đầu.
Đối với các phương tiện cơ giới đường bộ mới xuất xưởng còn thời hạn bảo hành của nhà sản xuất.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, hiện nay các phương tiện nhập khẩu sản xuất lắp ráp trong nước đã được kiểm tra an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường trước khi bán ra thị trường.
Như vậy là việc miễn đăng kiểm lần đầu thì sẽ giảm được là việc kiểm định xe hai lần trong một thời gian ngắn.
Qua đó sẽ giảm được thời gian và chi phí cho xã hội.
Đề xuất này nhanh chóng nhận được sự ủng hộ lớn từ người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị cùng lắng nghe một vài ý kiến sau.
Em thấy rất hợp lý bởi vì đỡ tốn thời gian mình đi đăng kiểm và với cả cũng bớt được chi phí phần nào đấy cho người dân. Theo mình thì nên rút gọn là một lần thôi. Một phần cũng là khuyến khích tiêu dùng. Thứ hai nữa là cũng hỗ trợ người dân trong cái giai đoạn Covid vừa rồi, cũng như là cái tình hình là lạm phát tăng cao, giá xăng dầu tăng cao.
Giảm chi phí, tăng được cái năng lực đầu tư cho các doanh nghiệp.
Nhưng nó nếu như ban hành sớm cái này thì sẽ kết nối được chặt chẽ với các cái chính sách của chính phủ vừa ban hành.
Tôi tin một điều rằng là sẽ thúc đẩy rất tốt cho cái việc là các doanh nghiệp người ta tái đầu tư để người ta khôi phục lại sản xuất.
Vâng, hiện nay thì công tác kiểm định phương tiện đang làm theo quy định, có hành lang pháp lý rõ ràng.
Tuy nhiên thì cũng cần phải nghĩ xa hơn về vấn đề cải cách thủ tục hành chính để phục vụ tốt nhất cho người dân.
Vâng, thêm vào đó thì với việc kết nối các dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và việc đẩy mạnh các dịch vụ công trực tuyến đang giúp cho việc quản lý giám sát phương tiện giao thông vận tải được hiệu quả và minh bạch hơn.
Điều này cũng được thể hiện rất rõ trong chính sách miễn kiểm định lần đầu đối với xe ô tô mới xuất xưởng.
Mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an. Xin đồng chí cho biết là đề xuất miễn đăng kiểm lần đầu đối với xe ô tô mới xuất xưởng thì dựa trên cơ sở như thế nào ạ? Qua cái quá trình mà nghiên cứu các cái chính sách trong cái quản lý người với phương tiện tham gia giao thông và ứng dụng cái khoa học công nghệ trong cái công tác quản lý này.
Để hướng tới cái việc xây dựng chính phủ số thì chúng tôi nhận thấy là cần thiết là phải có những cái sự giảm thiểu các cái thủ tục hành chính.
Để cho người dân được có lợi và được giảm thiểu các cái thủ tục.
Chính vì vậy thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có cái đề nghị với cả Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để cùng nghiên cứu một số những cái vấn đề.
Ví dụ như là.
Sẽ miễn cái kiểm định lần đầu đối với những cái phương tiện sản xuất mới.
Thế rồi là cái việc là phải xã hội hóa các cái trung tâm kiểm định một cách nhiều hơn nữa.
Để chúng ta chỉ cần tăng cường cái vai trò quản lý nhà nước thôi.
Và tiếp theo đó là cái việc là đối với những cái phương tiện mà ở cái huyện đảo ấy.
Khi mà Bộ Công an đã thực hiện cái dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4.
Là đưa cái đăng ký ô tô.
Về công an cấp huyện thì đối với các huyện đảo.
Thì người dân nên được cái đăng kiểm trước.
Sau đó thì mới đăng ký để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Mọi người thì cho rằng là cái quy định của nhà nước về đăng kiểm là cái quy định chung.
Tuy nhiên thì mỗi một hãng xe thì lại có những cái quy định về kỹ thuật an toàn.
Rồi môi trường khác nhau.
Vậy thì điều này có đảm bảo chất lượng hay không?
Và cái việc giám sát quản lý các cái cơ sở bảo hành bảo dưỡng này như thế nào ạ?
Việt Nam chúng ta đang áp dụng cái tiêu chuẩn châu Âu.
Đối với cả phương tiện.
Ô tô.
Vậy thì trong cái việc mà miễn xem xét nghiên cứu.
Để miễn cái đăng kiểm lần đầu đối với cả xe ô tô mới đó.
Thì chúng ta không phải dựa trên cái nguyên tắc.
Đó là không thay đổi về mặt quy chuẩn, tiêu chuẩn.
Tuy nhiên về cái phương thức và biện pháp thực hiện.
Thì có thể linh hoạt, có thể giảm bớt cái thủ tục.
Để tạo cái thuận lợi cho người dân.
Việc chúng ta đã áp dụng cái tiêu chuẩn châu Âu.
Đối với cả cái phương tiện là ô tô.
Thì nó cũng tăng cái trách nhiệm của nhà sản xuất.
Của đơn vị sản xuất, đơn vị nhập khẩu.
Đối với cả cái phương tiện này.
Vâng, Cục Cảnh sát Giao thông thì cũng có đề xuất.
Đó là đa dạng hóa việc kiểm định.
Bằng cách là giao cho các cơ sở bảo hành, bảo dưỡng.
Chính hãng đủ điều kiện.
Vậy thì điều này có đảm bảo chất lượng hay không?
Và việc kiểm tra giám sát các cơ sở này.
Sẽ được tiến hành như thế nào ạ?
Cái việc giám sát này thì hiện nay cái công nghệ đã cho phép.
Chúng ta thực hiện một cách hết sức đơn giản.
Và gắn trách nhiệm xử lý, kiểm tra.
Rất là chặt chẽ, sát sao.
Đối với các trung tâm đăng kiểm.
Thì hoàn toàn có thể cho phép chúng ta kiểm soát được.
Các cái trung tâm này mà lại phát huy được cái.
Cái nguồn từ xã hội.
Để giảm bớt đi cái nguồn lực của nhà nước.
Đảm bảo cho tăng cường cái hiệu lực.
Quản lý nhà nước đối với lĩnh vực này.
Vậy thưa đồng chí.
Để đề xuất này có thể phát huy được hiệu quả.
Đáp ứng được mong đợi của người dân và doanh nghiệp.
Thì lộ trình trong thời gian sắp tới là gì ạ?
Giữa hai lãnh đạo Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Thì cũng đã có một cuộc họp.
Cùng với cả các cái đơn vị trực thuộc.
Hai bộ có chức năng.
Để cùng nghiên cứu.
Để tìm ra được những cái giải pháp.
Làm sao để giảm thiểu.
Được các cái thủ tục hành chính.
Có lợi cho người dân.
rồi là tìm ra được những cái giải pháp

Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để làm sao tăng cường.
Quản lý người, phương tiện.
Tham gia giao thông.
Một cách chặt chẽ.
Và chúng tôi cũng đặt ra những cái lộ trình nghiên cứu này.
Đánh giá và tác động một cách đầy đủ.
Trước khi tham mưu cho.
Lãnh đạo bộ.
Báo cáo với cả chính phủ.
Có được những cái chủ trương, giải pháp.
Đảm bảo đúng cái quy định.
Như tôi đã nói là.
Về mặt tiêu chuẩn.
Quy chuẩn thì đảm bảo.
Nhưng về phương thức và biện pháp.
Thì phải linh hoạt để giảm thiểu.
Thủ tục tạo sự thuận lợi.
Cho người dân.